Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, tại điểm nóng dịch COVID-19 Phú Thọ, chỉ trong một tuần, toàn tỉnh đã phát hiện.
178 ca dương tính với SARS-CoV-2, điều đáng chú ý là có ca không rõ nguồn lây. Đặc biệt, COVID-19 đã tấn công vào các khu, cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh với tốc độ lây lan nhanh chóng. Vậy với việc bùng phát bất ngờ tại Phú Thọ, các chuyên gia dịch tễ nhận định ra sao? Kính mời quý vị cùng
Hiện tại tỉnh Phú Thọ đã ghi nhận 31 trên 178 ca bệnh là công nhân đang làm việc tại khu công nghiệp Thủy Vân.
Như tại công ty Jackjin Việt Nam, công ty KSA, công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Namuga, công ty Gamigood, công ty trách nhiệm hữu hạn TGB Vina.
Đây là điều đáng lo ngại do các khu cụm công nghiệp tập trung đông người lao động.
Do đó, nguy cơ lây nhiễm trong các khu cụm công nghiệp rất cao nếu không tuân thủ các biện pháp an toàn dịch.
Ngoài ra thì các trường hợp vừa được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao chưa rõ nguồn lây.
Nên nguy cơ dịch covid mười chín lan rộng ra cộng đồng rất cao.
Kết quả điều tra truy vết các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 cho thấy các bệnh nhân có lịch sử di chuyển khá phức tạp.
Theo Phó Giáo sư Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng các sự kiện y tế khẩn cấp của Bộ Y tế.
Với thực tế hiện nay, dịch đã tồn tại lâu trong cộng đồng, bất cứ tỉnh nào cũng có nguy cơ bùng phát dịch.
Tất cả các vấn đề này đều đã được dự đoán.
Hiện tại các tỉnh đã bắt đầu thực hiện nghị quyết 128 thì nguy cơ càng cao hơn.
Phó giáo sư Phu cho rằng các địa phương vẫn có nguy cơ bùng phát dịch là vì.
Thứ nhất, tỷ lệ tiêm vaccine tại các địa phương chưa đồng đều, nhiều tỉnh còn thấp.
Thứ hai, tiêm vaccine rồi vẫn có nguy cơ mắc covid mười chín và có khả năng lây lan cho người khác.
Và đặc biệt quan ngại.
Nếu người đó chưa tiêm vaccine, mắc bệnh nền, người già.
Thứ ba, những người dưới 18 tuổi chưa được tiêm vaccine.
Không được chủ quan lơ là.
Phó giáo sư Phu cho rằng ở thời điểm này các địa phương không được lơ là, chủ quan.
Các tỉnh vẫn phải tiến hành truy vết, xét nghiệm, đánh giá nguy cơ, phong tỏa nhỏ nhất có thể.
Để ít ảnh hưởng tới kinh tế và an sinh xã hội.
Hiện nay, các tỉnh đều mở cửa theo nghị định 128 của chính phủ.
Người dân đi lại dễ dàng hơn, người dân ở các tỉnh phía Nam trở về quê.
Phó giáo sư Phu cho rằng những người về quê nếu không khai báo trung thực.
Sẽ rất khó cho cơ quan chức năng phân loại, hạn chế thấp nhất nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Do đó, người về từ vùng dịch phải tuân thủ hướng dẫn của Bộ Y tế về cách ly.
Các khu cách ly tập trung của địa phương cần phải giám sát chặt chẽ, giảm nguy cơ lây nhiễm chéo.
Khi cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà, người dân phải triệt để.
Gia đình cách ly với gia đình, tuân thủ 5K.
Vị chuyên gia dịch tễ cũng lo ngại nếu dòng người này trở về địa phương.
Có tỷ lệ tiêm chủng thấp sẽ bùng phát dịch, gây ra hệ lụy, tạo gánh nặng cho hệ thống điều trị.
Thậm chí các đối tượng nguy cơ cao dễ nhiễm bệnh và có thể tử vong.
Vì vậy, các địa phương phải kích hoạt trở lại khu điều trị f không triệu chứng.
Để sẵn sàng tiếp nhận công dân trở về từ các tỉnh, hạn chế bệnh nặng lên.
Theo Phó Giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng trường Đại học Y Dược Tp hcm.
Cũng cho rằng không riêng Phú Thọ mà bất cứ địa phương nào cũng có nguy cơ bùng phát dịch.
Khi tỷ lệ tiêm vaccine còn thấp và người dân đi lại nhiều.
Phó giáo sư Dũng cho rằng với người dân về từ vùng dịch.
Cần cố gắng tuân thủ quy tắc phòng chống dịch của địa phương.
Và đặc biệt không nên có tâm lý chủ quan khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Theo ước tính, nếu người dân tự giác khai báo y tế, xét nghiệm khi có triệu chứng.
Thì chuỗi lây nhiễm có thể dừng ở 25 đến 36 người trong vòng 10 đến 15 ngày.
Trong khi nếu họ không tự giác thì chuỗi lây nhiễm có thể lên đến khoảng 75 người.
Và phải trên 20 ngày mới phát hiện được.
Điều này một mặt sẽ khiến dịch bùng phát.
Mặt khác sẽ khiến sinh mạng của người dân có thể bị ảnh hưởng nếu được chữa trị quá muộn.
Trong trường hợp người dân không có triệu chứng nhưng mang virus và vô tư đi lại.
Vì không phải cách ly tập trung, chuỗi lây nhiễm có thể lên đến 2.000 người mới được phát hiện.
Dịch khi đó đã ăn sâu vào cộng đồng và kiểm soát sẽ rất khó khăn.
Vì vậy trong công tác chống dịch mới, Phó giáo sư Dũng cho rằng ý thức của người dân vô cùng quan trọng.
Tại thành phố Hà Nội, dù đạt tiêu chí cấp độ 1, nguy cơ thấp bình thường mới.
Song nguy cơ dịch tại thủ đô được cảnh báo rất cao.
Đặc biệt, hàng ngày vẫn có một số lượng lớn người về từ các tỉnh thành có dịch.
Trong bối cảnh thủ đô đã mở cửa trở lại.
Thực tế, những ngày vừa qua, số f được phát hiện tại Hà Nội là người về từ các vùng dịch.
Có xu hướng gia tăng.
Về nguy cơ lây lan và bùng phát dịch trong bối cảnh bình thường mới.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho rằng.
Việc xuất hiện các ổ dịch trong cộng đồng là khó tránh khỏi.
Vấn đề là sẵn sàng tâm thế ứng phó, không lơ là nhưng cũng đừng quá lo sợ.
Theo ông Nga, với các ổ dịch mới, cần cho phép cách ly F1 và F triệu chứng nhẹ tại nhà trên toàn quốc.
Thay vì chỉ áp dụng tại một số địa phương như hiện nay.
Ông Nga cũng lưu ý.
Vai trò của địa phương trong việc đánh giá và khống chế ổ dịch.
Theo ông, việc nới lỏng các hoạt động cũng cần phải có cơ chế kiểm soát chặt chẽ để phòng ngừa dịch bệnh.
Bên cạnh đó, trong lúc chưa đủ vaccine covid mười chín bao phủ toàn dân.
Thì các địa phương cần phải ưu tiên cho người cao tuổi, người mắc bệnh nền.
Nguyên tắc này sẽ giảm tải cho hệ thống y tế nếu dịch bệnh bùng phát.
Bởi người già, người có bệnh nền, nếu mắc covid mười chín khi vào viện điều trị sẽ lâu khỏi.
Nguy cơ tử vong cao.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng nhận định.
Nguy cơ dịch diễn biến phức tạp vẫn rất cao và khó lường.
Hiện nay, chúng ta không thể biết ai bị bệnh hay là không bị bệnh.
Ai đang mang mầm bệnh covid mười chín bởi có những ca mắc covid mười chín không có triệu chứng.
Nên nguy cơ có thể đến với bất cứ ai.
Do đó, ý thức của người dân rất quan trọng.
Không tuân thủ nghiêm ngặt các quy định phòng dịch.
Thì chỉ một ca bệnh cũng có thể lây lan thành các ổ dịch lớn nếu.
Không phát hiện sớm, khoanh vùng, dập dịch kịp thời. Ông Phu khuyến cáo.
Cũng theo ông Trần Đắc Phu, hiện tình hình dịch bệnh ở các địa phương trên cả nước khác nhau.
Tỷ lệ tiêm chủng vaccine covid mười chín khác nhau, do đó cách ứng xử với dịch bệnh không thể giống nhau.
Tuy nhiên, chiến lược ngăn chặn, phát hiện, truy vết, khoanh vùng, cách ly, điều trị.
Vẫn phát huy hiệu quả với những biện pháp điều chỉnh, bổ sung.
Khi chúng ta đang đẩy mạnh tiêm vaccine covid mười chín.
Chủ động nguồn sinh phẩm xét nghiệm, thuốc điều trị.
Bộ Y tế cho biết.
Ngày 19 tháng 10, nước ta ghi nhận 3.034 ca nhiễm mắc covid mười chín tại 49 tỉnh thành.
Trong đó có 1.220 ca ngoài cộng đồng.
Trong ngày có thêm 1.866 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 794.846 ca.
Liên quan đến các ổ dịch trong cộng đồng ở Thanh Hóa, Phú Thọ.
Bộ Y tế yêu cầu ngành y tế hai địa phương tiếp tục mở rộng điều tra dịch tễ.
Truy vết thần tốc, lập danh sách tất cả những người tiếp xúc gần và có liên quan với các bệnh nhân.
Thực hiện cách ly y tế kịp thời và bảo đảm không để lọt các trường hợp tiếp xúc gần.
Phó giáo sư Trần Đắc Phu khuyến cáo, nguy cơ nhiễm dịch vẫn hiện hữu.
Do vậy, hơn lúc nào hết, tinh thần trách nhiệm và sự tự giác của mỗi người dân.
Phải được đặt lên hàng đầu, không được chủ quan, lơ là.
Đà Nẵng đã có sự thay đổi trong các biện pháp phòng chống dịch.
Trong công văn tối ngày 19 tháng 10 do Phó Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng.
Ngô Thị Kim Yến ký nêu rõ, người về từ vùng ở cấp độ dịch cấp 1, cấp 2.
Sẽ tự theo dõi sức khỏe.
Đối với người đến về Đà Nẵng từ các địa phương được xác định cấp độ dịch ở cấp 3, cấp 4.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong vòng 72 giờ trước thời điểm vào thành phố.
Đối với người đến về Đà Nẵng từ các địa phương được xác định cấp độ dịch ở cấp 4.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ trước thời điểm vào thành phố.
Với những người tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
hoặc đã khỏi bệnh sẽ cách ly tại nhà nơi lưu trú 7 ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và thứ bảy.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín phải cách ly tại nhà nơi lưu trú 14 ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy và ngày thứ 14.
Tại Cần Thơ, Phó Chủ tịch UBND thành phố Dương Tấn Hiển hôm qua cũng đã ký ban hành văn bản.
Tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín tương đương cấp độ 1.
Người từ địa bàn có dịch ở cấp độ một.
Cấp độ 2, về Cần Thơ không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại.
Người dân tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày và thực hiện 5K.
Người đến về thành phố Cần Thơ từ địa bàn có dịch cấp độ 3, cấp độ 4.
Phải thực hiện giám sát, xét nghiệm cách ly theo quy định của Ủy ban nhân dân thành phố và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Người ngoài tỉnh vào Bến Tre từ vùng cấp độ 1, cấp độ 2 được đi lại.
Người về từ vùng cấp độ 3, cấp độ 4 phải có xét nghiệm sars cov hai âm tính trong vòng 72.
Giờ và tùy theo từng đối tượng sẽ phải theo dõi sức khỏe hoặc cách ly tại nhà trong 7 ngày.
Cùng ngày, Chủ tịch UBND tỉnh Hậu Giang Đồng Văn Thanh ký ban hành quyết định.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch.
Trong đó quy định người dân Hậu Giang đi ra ngoài tỉnh trở về.
Hoặc người từ địa phương khác vào Hậu Giang thì không thực hiện cấp giấy đi đường.
Nhưng phải thực hiện 5K.
Cụ thể, người khỏi covid mười chín tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú và thực hiện 5K, hạn chế tiếp xúc.
Người đã tiêm đủ liều vaccine tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú, thực hiện 5K, thực hiện test nhanh vào ngày thứ nhất.
Tại cơ sở y tế khi vào Hậu Giang, trừ trường hợp test nhanh còn giá trị trong 72 giờ.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine cách ly tập trung 7 ngày.
Sau đó theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú thêm 7 ngày.
Đồng thời thực hiện xét nghiệm 3 lần.
Người chưa tiêm vaccine cách ly tập trung 14 ngày.
Và theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo, thực hiện xét nghiệm 4 lần.
Như vậy, theo đánh giá của chuyên gia dịch tễ.
Với thực tế hiện nay, dịch đã tồn tại lâu trong cộng đồng.
Bất cứ tỉnh nào cũng có nguy cơ bùng phát dịch, không chỉ riêng Phú Thọ hay Hà Nội.
Tất cả các vấn đề này đều đã được dự đoán.
Đặc biệt, trong bối cảnh các tỉnh đã bắt đầu thực hiện Nghị định 128.
Thì nguy cơ sẽ ngày càng cao hơn.
Chính vì vậy, các địa phương và mỗi người dân không được lơ là, chủ quan.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Tránh những sai sót nhỏ nhất để dịch bùng phát trở lại.
Thông tin trên cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.